Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới tại khu vực Bắc Bộ vẫn chịu tác động của hội tụ gió mực 1.500 m.
Nên tiếp tục xuất hiện những cơn mưa rào rải rác vào đêm và sáng.
Tuy nhiên cường độ có suy giảm hơn so với những ngày trước.
Ngày có nắng gián đoạn nên mức nhiệt có xu hướng tăng nhẹ.
Ngày đêm giao động từ 24 đến 33 độ.
Tuy nhiên trong cơn rông có thể đi kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng gián đoạn với mức nhiệt cao nhất trưa chiều.
Tăng lên ở ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Tuy mưa rông giảm nhưng cục bộ vẫn có thể xảy ra các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan trong cơn rông như tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần đề cao cảnh giác.
Với các tỉnh Trung Bộ, do tác động của hội tụ gió.
Nên trong đêm nay tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Cục bộ vẫn có mưa vừa đến mưa to và rông.
Sau đó từ ngày 18 mưa giảm nhanh.
Chỉ riêng phần Bắc Trung Bộ có mưa.
Nhưng cũng giảm đi về lượng.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Ngày đêm giao động từ 24 đến 34 độ.
Riêng vùng núi phía Tây còn vượt ngưỡng 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 2 ngày tới.
Mưa cũng giảm nhanh, ngày có nắng nhiều hơn.
Với mức nhiệt trưa chiều giao động từ 31 đến 34 độ.
Tuy nhiên từ chiều tối ngày mười bảy tháng 9.
Mưa có xu hướng tăng trở lại tại khu vực Nam Trung Bộ.
Sau sẽ lan dần đến Trung Trung Bộ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 2 ngày tới.
Mưa rông sẽ giảm hơn so với những ngày trước.
Tuy nhiên từ đêm ngày 17, khi gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh trở lại.
Thì mưa rông sẽ tăng lên diện giải rác.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió rất mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động từ 20 đến 33 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong đêm nay cũng như 2 ngày tới.
Mưa rông cũng có xu hướng giảm hơn.
Sau đó từ đêm ngày 17 tháng 9.
Cùng với sự hoạt động mạnh trở lại của gió mùa Tây Nam.
Thì mưa rông trên khu vực cũng sẽ tăng cả về diện và lượng.
Có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực cũng chưa có nhiều biến đổi.
chưa chiều giao động trong ngưỡng ba mươi một đến ba mươi bốn độ